Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, nguy cơ lây lan dịch bệnh quay trở lại cộng đồng là rất cao.
Nhiều địa phương đã tăng cường triển khai quyết liệt nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu giám sát và quản lý chặt chẽ.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch bắt buộc đối với tất cả những người đến từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch khác.
Qua công tác giả soát đã chủ động và phát hiện nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Kịp thời tổ chức khoanh vùng truy vết nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Qua công tác nắm tình hình, giá soát, lực lượng công an phường Mỹ Đình 1 đã chủ động xác minh các trường hợp từ thành phố Hồ Chí Minh và các vùng dịch khác về địa bàn.
Hiện tất cả các trường hợp này đều được yêu cầu khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Qua xét nghiệm sàng lọc đã phát hiện một trường hợp có kết quả dương tính đi từ thành phố Hồ Chí Minh về ngày bốn tháng 7.
Sau khi phát hiện.
Cũng đã cách ly và khoanh vùng các trường hợp F1, thì các trường hợp F1 thì đến ngày hôm nay là được 48 giờ rồi thì đều có kết quả âm tính.
Chốt kiểm soát dịch nhanh chóng được thiết lập tại khu vực cách ly các trường hợp F2 tại nhà dưới sự giám sát chặt chẽ của tổ Covid cộng đồng.
Tại đây, mọi hoạt động thời gian đi lại của các trường hợp đi về từ vùng dịch trên địa bàn đều được tổ covid cộng đồng phối hợp với lực lượng chức năng.
Chủ động ra soát, phát hiện sớm các đối tượng có nguy cơ.

Phải nó rất sợ, cho nên là ai được phân công đâu là phải ngồi trông.
tại đây mọi hoạt động thời gian đi lại của các trường hợp đi về từ vùng dịch trên địa bàn đều được tổ covid cộng đồng phối hợp với lực lượng chức năng